Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ngài Trơn Tê Chu.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ.
Chúc mừng ngài đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và trân trọng tình cảm nồng ấm của ngài đại sứ.
Đã dành cho đất nước và con người Việt Nam, cũng như sự quan tâm, những nỗ lực không mệt mỏi.
Sự chủ động, tích cực và đóng góp quan trọng của ngài đại sứ vào việc đưa quan hệ đối tác.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc phát triển hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Cả về kinh tế, chính trị và giao lưu nhân dân.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định hợp tác và liên kết kinh tế Việt Hàn ngày càng chặt chẽ.
Hiệu quả và mang lợi ích của cả hai bên.
Hàn Quốc tiếp tục là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Như cung cấp viện trợ phát triển ODA, đầu tư thương mại.
Phó Thủ tướng cảm ơn những đóng góp hiệu quả của ngài đại sứ đã góp phần làm tăng gấp đôi.
Kim ngạch thương mại song phương Việt Hàn và vốn của Hàn Quốc vào Việt Nam trong gần 3 năm qua.
Với nỗ lực của ngài đại sứ thì hiệp định FTA Việt Hàn đã có hiệu lực.
Đây cũng là cơ hội để thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, góp phần hoàn thành mục tiêu.
Nâng kim ngạch song phương đạt mốc 70 tỷ usd vào năm 2025.
Cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Ông Trần Tae Chu, đại sứ đặc mệnh toàn quốc Hàn Quốc tại Việt Nam khẳng định.
Dù trên bất cứ cương vị công tác nào sẽ làm hết sức mình để duy trì nguồn ODA.
Tài trợ, đóng góp và thúc đẩy mối quan hệ giữa người dân, chính quyền hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Phó Thủ tướng đã chúc ngài đại sứ và gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc.
Chúc ngài đại sứ đạt được nhiều thành công hơn nữa trong sự nghiệp.